hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay sau khi phát hiện lửa cháy, các em nhỏ được đưa ngay ra khỏi nhà. Chỉ sau khoảng 15 phút, ngọn lửa bùng cháy dữ dội lan sang hai căn nhà số 26 và 28 đường Hai Bà Trưng của hai hộ ông Lâm Cường và hộ bà Hoàng Vi Minh Thảo. Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh đã huy động 3 xe chữa cháy và trên 100 cán bộ chiến sĩ tập trung chữa cháy.
Sau hơn một tiếng ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn, tuy nhiên lửa đã thiêu rụi ba căn nhà và rất may là không có thiệt hại gì về người.